Văn Nhân. Ngay sau khi nắm được thông tin và được sự phối hợp của Công an tỉnh Lâm Đồng, tổ công tác đã tiến hành bắt giữ thành công đối tượng đảm bảo an toàn.
Bất ngờ kiểm tra nhiều công ty trên địa bàn thành phố.
Cục Quản lý Thị trường tp Hcm đã phát hiện hàng trăm nghìn sản phẩm mỹ phẩm, thực phẩm chức năng nghi là nhập lậu.
Kiểm tra kho rộng gần 500 m hai của công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ com.
Tại phường Tân Thới Hòa, quận Tân Phú, lực lượng chức năng phát hiện hơn 100.000 sản phẩm.
Mỹ phẩm, son, nước tẩy trang nghi nhập lậu.
Chủ kho hàng cho biết chưa đăng ký giấy phép kinh doanh và thừa nhận số hàng mua trôi nổi trên thị trường.
Toàn bộ sản phẩm có giá trị khoảng 6 tỷ đồng.
Cũng trong ngày 27 tháng 5, đội 3 Cục Quản lý Thị trường đã kiểm tra cơ sở kinh doanh.
Cùng hai kho hàng của một công ty nằm tại hẻm 43 Thành Thái, quận 10.
Phát hiện nhiều sản phẩm thực phẩm chức năng, mỹ phẩm, sữa bột không rõ nguồn gốc, nghi là nhập lậu.
Các mặt hàng trên đều bị lực lượng chức năng tạm giữ để điều tra làm rõ.
Rông sét, lốc xoáy bất thường xảy ra tại địa bàn thành phố.
Tại địa bàn Thừa Thiên Huế thì đã gây ra thiệt hại nghiêm trọng về người, nhà cửa, tài sản của người dân.
Đến chiều ngày hôm nay 28 tháng 5, chính quyền thị trấn Phong Điền, huyện Phong Điền.
Cùng với người dân và lực lượng chức năng tiếp tục khắc phục hậu quả của trận mưa lớn.
Kèm lốc xoáy kéo dài gần 2 giờ đồng hồ, làm nhiều ngôi nhà.
Hàng quán bị tốc mái, công trình công cộng, cây xanh, cột đèn giao thông gãy đổ, đường xá bị ách tắc.
Trong khi đó, tại thị xã Hương Trà và huyện Quảng Điền, rông sét đã làm hai người dân tử vong.